Điểm nóng xung đột tại dải Gaza vẫn đang nhận được sự quan tâm rất lớn của cộng đồng quốc tế.
Diễn biến mới nhất là việc Israel quyết định phong tỏa toàn bộ dải Gaza.
Quân đội Israel cũng tuyên bố đã kiểm soát được tình hình tại nhiều cộng đồng ở vùng lãnh thổ phía nam gần dải Gaza.
Trong khi đó, phó thủ lĩnh chính trị của phong trào Hồi giáo Hamas cho hay lực lượng này để ngỏ việc thảo luận.
Về một thỏa thuận ngừng bắn có thể có với Israel sau khi đạt được mục tiêu.
Hamas cũng tuyên bố lực lượng này đã bắt giữ hơn 100 người Israel, trong đó có cả các sĩ quan cấp cao.
Về phần mình, Israel hôm qua đã thông báo quyết định phong tỏa toàn bộ dải Gaza, nơi có 2,3 triệu người sinh sống.
Quyết định phong tỏa này bao gồm lệnh cấm nhiên liệu, lương thực, nước và điện.
Cùng với công tác sơ tán người dân, quân đội nước này cũng đã điều động một lực lượng kỷ lục 300.000 quân dự bị.
Để đáp trả cuộc tấn công trên nhiều mặt trận của Hamas.
Trong lúc này, các nỗ lực ngoại giao của cộng đồng quốc tế.
Tiếp tục được đẩy mạnh.
Hiện Ai Cập và Qatar đang thúc đẩy việc trao đổi các tù nhân và nữ binh sĩ, phụ nữ và trẻ em giữa Israel và Hamas.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng tiếp tục lên tiếng bày tỏ quan ngại.
Về tình hình căng thẳng ở dải Gaza và kêu gọi cộng đồng quốc tế chung tay.
Để ngăn chặn một cuộc khủng hoảng nhân đạo lớn ở khu vực.
Bên cạnh đó, Ngoại trưởng các nước Liên minh châu Âu EU dự kiến hôm nay.
Sẽ tổ chức cuộc họp khẩn để thảo luận về tình hình.
Giao tranh những ngày qua đã khiến hơn 900 người Israel và khoảng 700 người ở Palestine thiệt mạng.
Trước diễn biến căng thẳng của xung đột Israel-Palestine.
Nhiều quốc gia khẩn trương sơ tán công dân khỏi Israel.
Mexico đã điều động một máy bay vận tải quân sự cỡ lớn sang Tel Aviv để sơ tán công dân.
Đồng thời chuyên chở vật phẩm nhân đạo hỗ trợ cho người dân sở tại.
Tính đến sáng 9 tháng 10, Bộ Ngoại giao Mexico xác nhận.
Ba công dân nước này được cho là đã mất tích trong cuộc xung đột vũ trang diễn ra mấy ngày qua.
Trong khi đó, chính phủ Indonesia cũng bắt đầu chuẩn bị kế hoạch dự phòng.
Để sơ tán công dân khỏi dải Gaza.
Bộ Ngoại giao Indonesia ngày 9 tháng 10 thông báo.
Ít nhất 10 công dân Indonesia cư trú tại dải Gaza.
Và cho đến nay không ai trong số này bị thương.
Ba công dân Indonesia khác đã trở về nước qua Ai Cập.
Trước tình hình nhiều đạn pháo từ phía dải Gaza tiếp tục rơi vào các địa phương.
Gần sân bay quốc tế Ben Gurion.
Cơ quan quản lý hàng không dân dụng Israel đã yêu cầu các hãng hàng không đánh giá tình hình.
Và nguy cơ an ninh hiện tại.
Đồng thời điều chỉnh hướng bay đối với một số tuyến ra vào Israel.
Sân bay Ben Gurion và các hãng hàng không đang thúc đẩy tạo điều kiện thuận lợi.
Làm thủ tục hành khách và tăng cường số chuyến bay trong ngày.
Để hồi hương công dân Israel hay hỗ trợ những người muốn rời đi.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm qua đã tới Hamburg.
Bắt đầu chuyến thăm Đức 2 ngày để thảo luận với Thủ tướng Olaf Scholz.
Những vấn đề cùng quan tâm.
Cuộc gặp diễn ra theo hình thức tham vấn chính phủ Đức Pháp.
Ngoài tập trung thảo luận về các vấn đề chuyển đổi số.
Trong đó bao gồm cả trí tuệ nhân tạo.
Hai bên cũng đề cập đến những chủ đề còn tranh cãi.
Mặc dù chương trình nghị sự không cụ thể.
Nhưng một trong những vấn đề nổi bật được hai bên thảo luận.
Là việc cùng hợp tác phát triển hệ thống chiến đấu mặt đất chủ lực.
Dù phần nào bị chi phối bởi cuộc xung đột giữa Hamas và Israel.
Chuyến thăm của nhà lãnh đạo Pháp tới Đức.
Cũng sẽ tạo cơ hội để ông Olaf Scholz và ông Macron thảo luận.
Cũng như điều phối phản ứng của châu Âu liên quan đến vụ việc này.
Hiện cả Đức và Pháp đều cam kết hỗ trợ Israel.
Đồng thời cảnh báo chống lại sự leo thang trong khu vực.
Trong những tháng qua, Pháp và Đức.
Hai thành viên có ảnh hưởng lớn nhất trong Liên minh châu EU.
Đang bất đồng về một số vấn đề.
Từ chiến lược quốc phòng của khối đến phản ứng của khối này.
Trước cuộc khủng hoảng năng lượng, quan hệ với Trung Quốc.
Và thậm chí cả chính sách tài chính.
Sau cuộc bầu cử nghị viện vào cuối tuần qua.
Thủ tướng Luxembourg Xavier Bettel.
Hôm qua đã nộp đơn từ chức của chính phủ.
Lên đại công tước Luxembourg Henry.
Ông Bettel đã nắm giữ chức thủ tướng.
Kể từ ngày 4 tháng 12 năm 2013.
Ông cho biết nguyên nhân chính phủ từ chức.
Là do kết quả cuộc bầu cử vào ngày 8 tháng 10.
Quyết định này được đưa ra sau khi đảng Xanh.
Để mất 4 ghế trong nghị viện.
Khiến liên minh của Thủ tướng Betten.
Không còn giữ thế đa số trong cơ quan lập pháp.
Cuộc bầu cử vừa qua khiến liên minh cầm quyền hiện nay.
Không thể duy trì do các đảng trong liên minh.
Chỉ còn chiếm 29 ghế trong tổng số 60 ghế trong nghị viện.
Theo kế hoạch, Đại công tước Henry sẽ tham vấn.
Với Chủ tịch Nghị viện Fernand Edgen.
Và Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Christopher Klit.
Để thảo luận về các bước đi tiếp theo.
Một sự kiện quốc tế đáng chú ý diễn ra trong tuần này.
Đó là hội nghị thường niên của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Và Ngân hàng Thế giới WB tại Maroc.
Đây là lần đầu tiên sau nửa thế kỷ.
Hai định chế tài chính toàn cầu.
Tổ chức hội nghị trên lãnh thổ của châu Phi.
Theo kế hoạch, hội nghị thường niên IMF và WB năm.
Diễn ra tại thành phố Marrakech từ ngày 9 đến 15 tháng 10.
Với các cuộc tranh luận về những vấn đề gai góc.
Như đề xuất những khoản đóng góp mới từ các nước giàu.
Vấn đề xóa nợ cho các quốc gia nghèo, cải cách ngân hàng.
Maroc dự kiến các hội nghị của hai định chế tài chính toàn cầu.
Sẽ thu hút khoảng 10.000 đến 15.000 người.
Đến với thành phố Marrakech.
Trung tâm du lịch nổi tiếng của vương quốc này.
Trước đó, Thủ tướng Maroc cho.

Nhà hàng và khách sạn của quốc gia Bắc Phi.
Sẽ rơi vào tình cảnh khó khăn.
Nếu IMF và WB tiến hành hội nghị thường niên ở địa điểm khác.
Lần gần đây nhất, IMF và WB tổ chức hội nghị thượng đỉnh.
Ở châu Phi là vào năm 1973 tại Kenya.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Phụ nữ và trẻ em chiếm 2 phần 3 trong số các nạn nhân phải nhập viện.
Do bị thương nặng trong các trận động đất vừa qua tại Afghanistan.
Thông tin vừa được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra.
Chính quyền Taliban, lực lượng đang nắm quyền tại Afghanistan.
Ước tính ít nhất 2.400 người đã thiệt mạng.
Và hơn 2.000 người đã bị thương trong các trận động đất vào cuối tuần qua.
Động đất xảy ra vào khoảng 11 giờ sáng giờ địa phương ngày 7 tháng 10.
Thời điểm nam giới đều vắng nhà.
Do đó, phần lớn những người tử vong và bị thương là phụ nữ.
Và trẻ em ở nhà vào thời điểm đó.
2 ngày sau động đất, lực lượng cứu hộ đang khẩn trương tìm kiếm.
Những người còn sống sót trong đống đổ nát tại thành phố Herat.
Và các khu vực lân cận.
Pakistan và Iran đã đề nghị cử nhân viên cứu hộ.
Và cung cấp viện trợ nhân đạo cho Afghanistan.
Trong khi Tổ chức Chữ thập đỏ Trung Quốc muốn hỗ trợ tiền mặt.
Người phát ngôn của Bộ Quản lý Thảm họa Afghanistan.
Mullah Janan Sayed đã kêu gọi sự hỗ trợ của tất cả các nước.
Trong giai đoạn cấp bách này.
Giới chức Myanmar cho hay mưa lớn xảy ra hôm 8 tháng 10.
Người tại vùng Bago, miền nam của nước này.
Đã gây ra lũ lụt nghiêm trọng và gián đoạn giao thông.
Khiến nhà chức trách phải sơ tán thêm hàng nghìn người dân.
Tính đến cuối ngày hôm qua, tổng cộng hơn 14.300 người đã được sơ tán.
Tới 36 trung tâm cứu trợ, cao gần gấp 3 lần so với con số một ngày trước đó.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn đang tích cực hoạt động.
Trong bối cảnh nước lũ tiếp tục dâng cao.
Trong khi đó, lũ lụt cũng gây ảnh hưởng đến các hoạt động đường sắt.
Gần 800 hành khách trên hai đoàn tàu đến Yangon.
Đã buộc phải chuyển sang đi bằng tàu thủy do lũ lụt.
Các tuyến đường sắt qua vùng Bago vẫn bị ngưng trệ trong hôm qua.
Cơ quan khí tượng thủy văn Myanmar cảnh báo.
Mực nước sông Bago đã cao hơn 101 mm so với mức nguy hiểm.
Đồng thời dự báo mưa lớn sẽ tiếp diễn.
Singapore đang đối mặt với đợt bùng phát mới của dịch COVID-19.
Dự kiến sẽ có thêm nhiều người mắc bệnh và nhập viện trong những tuần tới.
Thống kê cho thấy số ca mắc COVID-19 hàng ngày tại Singapore.
Đã tăng từ 1.000 ca cách đây 3 tuần.
Lên 2.000 ca một ngày hiện nay.
Bộ trưởng Y tế Ong Ye Kung cho biết.
Số ca nhiễm hiện nay ở Singapore là do hai biến thể EG.5.
Và dòng phụ của nó là HK.3 gây ra.
Cả hai đều là hậu duệ của biến thể Omicron.
Bộ trưởng Ong cho rằng các loại vaccine hiện tại vẫn hoạt động tốt.
Trước các biến thể mới.
Nhưng ông cảnh báo người dân Singapore không nên hạ thấp cảnh giác.
Bộ trưởng Y tế Singapore khuyến cáo người dân.
Đặc biệt là người già và người có bệnh nền.
Cần tiếp tục tiêm vaccine ít nhất mỗi năm một lần.
Trong khi đeo khẩu trang nơi đông.
Người vẫn là việc làm cần thiết.
Thưa quý vị, trước đại dịch Covid-19.
Ngành cung cấp dịch vụ đám cưới là một trong những mô hình kinh doanh.
Có quy mô lớn tại Trung Quốc.
Giá trị của ngành công nghiệp này ước tính lên đến 3.600 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương với 487 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Theo ước tính của công ty tư vấn Dashe Consulting.
Các công ty cung cấp dịch vụ đám cưới.
Các nhà hàng khách sạn và cửa hàng váy cưới ăn nên làm ra.
Đóng góp phần không nhỏ vào GDP đất nước trong nhiều năm liên tục.
Nhưng hiện tại.
Một bộ phận lớn người trẻ Trung Quốc dường như không còn mặn mà với hôn nhân.
Đã đẩy ngành công nghiệp đám cưới hái ra tiền trước nhiều thách thức mới.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt.
Yuan Jialiang đã điều hành một doanh nghiệp tổ chức đám cưới quy mô lớn.
Trong gần một thập kỷ ở Thượng Hải, Trung Quốc.
Trước khi chuyển sang chụp ảnh cưới.
Khi nhu cầu về dịch vụ của Anh bắt đầu giảm.
Anh không hối hận về quyết định đó của mình. Planning business for almost a decade. In the process of switching.
Trong quá trình chuyển từ lập kế hoạch đám cưới sang chụp ảnh cưới.
Tôi bắt đầu nhận ra rằng thực ra nhu cầu chụp ảnh, quay phim của các cặp đôi sẽ không thay đổi.
Dù hình thức và quy mô đám cưới có thay đổi như thế nào.
Họ vẫn có nhu cầu ghi lại khoảng thời gian quý giá này.
Nên tôi thấy mình đã có sự thay đổi nghề nghiệp đúng đắn.
Năm ngoái, 6,8 triệu đôi đăng ký kết hôn ở Trung Quốc.
Ít hơn 800.000 so với năm 2021.
và là mức thấp nhất kể từ năm hai nghìn hai mươi
Từ khi chính phủ công bố dữ liệu vào năm 1986.
Thống kê tại Đại học California cho thấy.
Số lượng nữ giới trong độ tuổi từ 25 đến 29 tại các đô thị ở Trung Quốc chưa kết hôn.
Tăng từ 8,6% lên 40,6% trong vòng 20 năm, từ năm 2000 đến năm 2020.
Hiệp hội Kế hoạch hóa Gia đình Trung Quốc cho biết.
Việc kết hôn, lập gia đình giờ đây đã không còn là ưu tiên hàng đầu của người trẻ Trung Quốc.
Trong cuộc khảo sát 80.000 sinh viên được thực hiện bởi Viện Khoa học.
Với sức khỏe tâm thần sinh viên của Trung Quốc.
Vào năm 2022, có đến 42% thanh niên nước này mong muốn sống độc thân.
Có rất nhiều người nói rằng hôn nhân không phải là điều phù hợp với họ.
Và rất nhiều thanh niên ở Trung Quốc cảm thấy rằng việc nuôi dạy con cái quá tốn kém.
Ngành công nghiệp cưới hỏi truyền thống của Trung Quốc có lẽ đang ở trong thời kỳ khó khăn.
Số lượng người kết hôn giảm đồng nghĩa với doanh thu của ngành công nghiệp đám cưới Trung Quốc cũng lao dốc theo.
Theo dự đoán của Statista, doanh thu của lĩnh vực phục vụ tiệc cưới.
Ở Trung Quốc trong năm 2023 sẽ đạt 642 tỷ nhân dân tệ, giảm từ.
giảm từ bảy trăm linh bốn tỷ nhân dân tệ trong năm hai nghìn mười chín
Nhiều yếu tố khiến ngành cưới bây giờ ảm đạm.
Thực tế bây giờ, tỷ lệ kết hôn ở Trung Quốc giảm.
Hình thức cưới thay đổi, quan niệm cưới xin thay đổi.
Sẽ là thử thách lớn đối với những người làm nghề tổ chức đám cưới sau này.
Tôi hy vọng ngành sẽ đạt đỉnh cao khác.
Nhưng bây giờ tôi lo lắng hơn là lạc quan về triển vọng ngành.
Jewel Wang, chủ mạng lưới bán váy cưới của nhà thiết kế Mỹ Vera Wang.
Cũng thừa nhận chi tiêu cho ngành cưới hỏi đang giảm mạnh.
Người dân Trung Quốc đang có xu hướng tổ chức tiệc cưới đơn giản và ít khách hơn.
Covid-19 ảnh hưởng rất lớn tới cuộc sống của mọi người.
Chúng tôi nhận thấy sức chi tiêu của thị trường cưới suy giảm mạnh.
Vì vậy, chúng tôi tuân thủ chiến lược là tập trung vào thị trường ngách.
Chúng tôi không muốn bị cuốn theo thị trường lớn vì hướng đi này không tốt.
Việc không kết hôn là một trong những lý do khiến tỷ lệ sinh ở Trung Quốc giảm.
Cũng như sự sụt giảm về dân số lần đầu tiên trong 60 năm qua.
Trước thực trạng này, chính phủ Trung Quốc tung ra hàng loạt chiến dịch tuyên truyền.
Nhằm hối thúc người dân kết hôn và sinh con.
Thậm chí nhiều địa phương còn tổ chức các sự kiện tìm kiếm bạn đời do nhà nước bảo trợ.